Hôm nay 20 tháng 9 tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La chính thức đưa vào vận hành nhà máy chế biến hoa quả tươi và thảo dược.
Đây cũng là công trình chào mừng Đại hội Đảng bộ tỉnh Sơn La lần thứ 15, nhiệm kỳ 2020.
Tới dự có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Tại lễ khánh thành, đồng chí Tòng Thị Phóng nhấn mạnh, nhà máy đi vào hoạt động sẽ có sức lan tỏa lớn.
Thúc đẩy các cộng đồng doanh nghiệp, hợp tác xã và các hộ dân trong sản xuất, kinh doanh nông nghiệp gắn với chế biến.
Bên cạnh đó, việc xây dựng nhà máy ở huyện vùng cao biên giới còn nhiều khó khăn như Vân Hồ.
Sẽ góp phần thực hiện một cách bền vững chính sách dân tộc của Đảng và Nhà nước.
Nâng tầm kinh tế vùng phên dậu, góp phần xây dựng và bảo vệ biên cương của Tổ quốc.
Nhà máy chế biến hoa quả tươi và thảo dược Vân Hồ có công suất 300 tấn sản phẩm tươi một ngày.
Với phương thức hoàn toàn tự nhiên, an toàn, không qua xử lý nhiệt để giữ vẹn nguyên các dưỡng chất tự nhiên.
Nhân dịp này, đồng chí Tòng Thị Phóng đã trao tặng 200 chiếc xe đạp cho học sinh nghèo của hai huyện Mộc Châu và Vân Hồ.